Sự, cơ sở hạ tầng, trang thiết bị y tế còn lúng túng trong tiếp nhận, hướng dẫn, điều trị, phân luồng và chuyển viện người mắc COVID-19. Do đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Sở Y tế khẩn trương có kế hoạch, giải pháp nhằm nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Thành phố nên đề xuất Bộ Y tế có cơ chế cho phép bác sĩ đa khoa mới tốt nghiệp, chưa có chứng chỉ hành nghề.
Được tham gia điều trị f tại cộng đồng và thực hành tại y tế cơ sở để xét cấp chứng chỉ hành nghề.
Ngoài ra, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm đề nghị ưu tiên tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến mười tám tuổi.
Toàn thành phố hiện có khoảng 1,8 triệu trẻ em để đảm bảo an toàn khi đi học trở lại.
Tp hcm chưa có nguồn chi hỗ trợ cho một số đơn vị.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân tp hcm về thực hiện nghị quyết 12 của Hội đồng nhân dân tp hcm.
Chi hỗ trợ động viên cho lực lượng tuyến đầu, Thành phố Hồ Chí Minh đã chi 311,2 tỷ đồng cho 66.000 trường hợp.
Ở tuyến thành phố, 28 người đã nhận hỗ trợ với số tiền 215 tỷ đồng.
Đa số đã chi hết.
Chỉ còn bổ sung một số đối tượng bị sót và các đoàn mới đến.
Ủy ban nhân dân cấp quận, huyện và thành phố Thủ Đức đã chi cho 35 người với số tiền 81 tỷ đồng, đạt 84.
Người còn lại dự kiến hoàn thành trong tháng 10.
Bộ Tư lệnh Tp hcm đã chi hỗ trợ 835 người với 3,7 tỷ đồng.
Công an tp hcm chi cho 1.722 cán bộ với số tiền 10,6 tỷ đồng.
Nhóm 4 bệnh viện thuộc Bộ Quốc phòng, một bệnh viện thuộc Bộ Công an.
Một bệnh viện thuộc Bộ Y tế và 11 bệnh viện tư nhân hiện chưa có nguồn chi trả.
Với các đoàn chi viện cho thành phố, đa số đã được chi hỗ trợ.
Riêng đoàn do Bệnh viện Chợ Rẫy phụ trách và đoàn của Bệnh viện Trung ương Huế.
Do Ủy ban nhân dân quận 10 quản lý đang làm thủ tục và dự kiến hoàn thành chi trong tháng 10.
Khó khăn vướng mắc lớn nhất làm ảnh hưởng đến tiến độ chi trả là do khối lượng công việc của các cơ quan.
Đơn vị phòng chống dịch rất lớn, luôn cấp bách nên không thể nhanh chóng lập đầy đủ hồ sơ.
Chứng từ để chi trả, quyết định hoặc là văn bản tiếp nhận, phân công nhân sự tham gia chống dịch, bảng chấm công.
Bên cạnh đó, giữa các nhóm đối tượng có sự chênh lệch về mức chi trả nên khi lập danh sách phải rà soát kỹ.
Mất nhiều thời gian.
Sở Y tế đang đôn đốc thực hiện, làm việc trực tiếp với đơn vị chưa chi trả.
Và phối hợp với kho bạc nhà nước tp hcm để hoàn thành việc hỗ trợ trong thời gian sớm nhất.
Các biện pháp phòng chống dịch khiến tổng sản phẩm giảm gần 5%, giải ngân đầu tư công chỉ đạt 32.
Hàng loạt chỉ tiêu không đạt theo lãnh đạo Hội đồng Nhân dân tp hcm.
Bên cạnh những mặt đạt được để có kết quả kiểm soát dịch như ngày hôm nay.
Thành phố đã trả một cái giá không nhỏ.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp hcm Nguyễn Thị Lệ nói tại phiên khai mạc kỳ họp thứ ba.
Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 10 vào sáng ngày 18 tháng 10 khi đề cập tình hình kinh tế xã hội 9 tháng qua.
Theo bà Lệ, Covid-19 bùng phát và diễn biến phức tạp gần 5 tháng qua.
Buộc thành phố phải duy trì giãn cách xã hội nhiều lần và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch triệt đề.
Từ đó ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất và đời sống của người dân.
Các lĩnh vực sản xuất kinh doanh 9 tháng đầu năm giảm mạnh, giá trị tổng sản phẩm ước tính giảm 4,9.
Và dự báo cả năm giảm 5,06%, mục tiêu tăng 6.
Tổng số vốn đầu tư công giải ngân chỉ đạt 32 kế hoạch.
Qua rà soát 20 chỉ tiêu chủ yếu với 29 chỉ tiêu thành phần.
Năm 2021, theo nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố, dự kiến chỉ hoàn thành 11 chỉ tiêu.
Không hoàn thành 13 chỉ tiêu, 5 chỉ tiêu chưa tính toán được trong thời điểm này.
Dự báo thu ngân sách nhà nước không giảm sâu, nhưng việc hoàn thành kế hoạch năm nay sẽ khó khăn.
Bà Lệ cho biết, năm 2021, tp hcm được Trung ương giao chỉ tiêu thu ngân sách là 365.000 tỷ đồng.
Theo Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hcm, đây là kỳ họp quan trọng để Hội đồng Nhân dân thành phố.
Đánh giá toàn diện nỗ lực, cố gắng của thành phố trong kiểm soát covid mười chín.
Đồng thời, cơ quan dân cử thành phố sẽ tập trung đánh giá tình hình kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ trọng tâm, giải pháp những tháng cuối năm.
Hội đồng nhân dân thành phố sẽ thảo luận, xem xét thông qua nghị quyết liên quan các lĩnh vực kinh tế.
Ngân sách, đô thị, văn hóa xã hội như kế hoạch đầu tư công trung hạn.
nguồn vốn ngân sách địa phương của thành phố giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc tp hcm Mộc Bài, hỗ trợ giáo dục cho trẻ mầm non.
Học sinh phổ thông công lập, ngoài công lập.
Kỳ họp này cũng sẽ bầu ủy viên UBND tp hcm với giám đốc Sở Y tế, Giáo dục và Đào tạo.
Và tránh văn phòng ubnd tp.
Trước đó, bà Nguyễn Thị Lệ cho biết, sau 5 tháng đợt dịch thứ tư bùng phát.
Với sự nỗ lực của toàn hệ thống chính trị và sự giúp đỡ của các bộ ngành trung ương.
Các tỉnh, thành và các nước, hiện tp hcm cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Đến hôm nay, Hội đồng Nhân dân thành phố có thể báo cáo trước đồng bào.
Cử tri thành phố cả 22 quận huyện trên địa bàn đã đạt tiêu chí kiểm soát dịch.
Chuẩn bị sẵn sàng bước vào giai đoạn bình thường mới.
Bà Lệ cho biết, tính đến ngày 17 tháng 10, thành phố ghi nhận 417.208 ca nhiễm.

Số ca nhiễm trong ngày đã giảm xuống mức ba con số, số tử vong giảm xuống hai con số.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 cho người từ đủ 18 tuổi trở lên đạt gần 99.
Và tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt trên 76.
Hệ thống y tế tiếp tục được củng cố, tỷ lệ sử dụng giường điều trị COVID-19 giảm còn 22% so với công suất.
Thực hiện chỉ thị số 18 của Chủ tịch ubnd tp từ ngày 1 tháng 10.
Một số hoạt động kinh tế xã hội được mở cửa trở lại tại những nơi bảo đảm tiêu chí an toàn.
Bây giờ khu vực công viên hầm Thủ Thiêm đông nghịt khách.
Nhân viên các xe hàng rong chuẩn bị sẵn bạt trải xuống nền, đón hàng chục nhóm khách ngồi ăn tại chỗ.
Các xe cá viên chiên vô cùng đắt khách, trên các tủ hàng đều còn ít đồ ăn mặc dù vẫn còn sớm.
Người bán hàng trên các loại cá, tôm viên đông lạnh, xúc xích, phô mai que không kịp.
Hầu hết các khu vực ăn uống tại chỗ đều của các xe hàng bán thức ăn nhanh, nước uống.
Nhân viên thay vì dọn bàn ghế nhựa như ngày thường.
Sẽ chuẩn bị các miếng phông bạt trải xuống nền gạch, có thể phục vụ theo nhóm từ 4 đến vài chục người.
Khi uống nước hay là mua thực phẩm ở đây sẽ được ngồi bạt miễn phí.
Sau khi Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi cho biết bên lề một cuộc họp mới đây.
Rằng thành phố sẽ thí điểm tổ chức kinh doanh ăn uống phục vụ tại chỗ.
Có thể ở quận 7 hoặc địa bàn an toàn.
Nhiều hàng quán trên địa bàn ở thành phố đã cầm đèn chạy trước.
Không chỉ tại khu vực công viên nóc hầm Thủ Thiêm.
Phóng viên báo Thanh Niên cũng đã ghi nhận tình trạng chung ở một số khu vực như là phố ẩm thực Vĩnh Khánh, quận 4.
Một số quán ốc cũng kê bàn ghế cho khách ngồi lại ăn.